Chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ là chuyến thăm cấp cao nhất của lãnh đạo Việt Nam đến Cuba cũng như khu vực Mỹ Latin trong năm 2023 nhằm triển khai đường lối đối ngoại từ sau Đại hội 13 của Đảng.
Là lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên đến Cuba sau khi Cuba tổ chức tổng tuyển cử bầu quốc hội khóa mới và các chức danh quan trọng của nhà nước theo hiến định.
Chuyến thăm tái khẳng định Việt Nam luôn coi trọng tiếp tục củng cố, tăng cường quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt, mẫu mực thủy chung Việt Nam Cuba.
Thúc đẩy hợp tác giữa quốc hội hai nước và hợp tác trong các lĩnh vực hai bên có thế mạnh và nhu cầu.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng khẩn cấp nước Cộng hòa Belarus.
Do ngài Sinyav Skivadim Ivanovich, Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng giữa Việt Nam và Belarus không ngừng được tăng cường.
Củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định bền vững của mỗi nước.
Đặc biệt là vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh tại Việt Nam, chính phủ Belarus đã trực tiếp vận chuyển vật tư, trang thiết bị y tế.
Giúp đỡ nhân dân Việt Nam. Đây là minh chứng về tình đồng chí đồng đội, chia sẻ ngọt bùi giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn dành nhiều sự quan tâm đến vấn đề do thảm họa thiên tai và biến đổi khí hậu gây ra.
Vì vậy đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về phòng chống thảm họa thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Giao lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam làm nòng cốt.
Với tinh thần đó, lực lượng công an Việt Nam đã chủ động không ngừng củng cố, nâng cao chất lượng công tác, hiện đại hóa trang thiết bị kỹ thuật.
Đồng thời tích cực học hỏi kinh nghiệm công tác của đối tác nước ngoài.
Trong đó, quan hệ hợp tác với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hiện trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an Việt Nam và Học viện Phòng vệ dân sự Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus.
Đã ký bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực đào tạo.
Qua đó đã đào tạo nhiều cán bộ học viên Việt Nam về các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở các bậc đại học và trên đại học.
Hàng năm, giữa hai bộ đã duy trì và tăng cường cử các đoàn cán bộ trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn trong việc cảnh báo, phòng ngừa các tình huống khẩn cấp.
Trên cơ sở tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới, hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai các nội dung chương trình hợp tác.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên tai.
Giới thiệu, chia sẻ, chuyển giao công nghệ, liên kết sản xuất các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn hiện đại.
Phối hợp thông tin để bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cán bộ học viên Bộ Công an Việt Nam tại Belarus.
Và cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy, bồi dưỡng, tập huấn.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Sinyavsky Vadim Ivanovich đã ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Cần xác định rõ hơn nữa việc thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng gắn liền với việc thực hiện nghị quyết.
Quyết liệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt và phải được thực hiện một cách nghiêm túc.
Đồng bộ, bài bản và sâu sắc trong suốt nhiệm kỳ và thời gian tới.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại Hội thảo khoa học cấp quốc gia Công an Nhân dân với việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Được Bộ Công an, Hội đồng Lý luận Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thảo được tổ chức nhằm đánh giá toàn diện những kết quả lực lượng công an nhân dân đạt được trong gần nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Hơn 105 báo cáo tham luận chất lượng cùng 17 tham luận trực tiếp tại hội thảo đã đánh giá một cách thẳng thắn việc tổ chức nghiên cứu học tập.
Quán triệt tuyên truyền, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 trong từng cấp, từng đơn vị và tại từng địa phương với các lộ trình triển khai và hình thức phù hợp khoa học.
Trên cơ sở đó đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của các cấp ủy, tổ chức đảng tại cơ sở.
Đồng thời mỗi đảng viên, cán bộ, chiến sĩ nắm vững và vận dụng linh hoạt sáng tạo trong thực tiễn công tác chiến đấu nửa đầu nhiệm kỳ qua.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, từ thực tiễn những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai nghị quyết.
Thời gian tới cần kiên quyết khắc phục những điều này trên cơ sở nghiên cứu những mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Cùng với quyết tâm dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung và khát vọng phát triển của cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng đề nghị cần tiếp tục quán triệt, đẩy mạnh triển khai thực hiện những nhiệm vụ giải pháp đã đề cập trong đề án số 06 của Đảng ủy Công an Trung ương và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an các đơn vị địa phương cần thực hiện tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy chính quyền, huy động các nguồn lực và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân, trọng tâm là nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Tập trung hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã xác định trong giai đoạn tiếp theo.
Chiều nay tại Công an tỉnh Phú Thọ, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự còn có đồng chí Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động Đại tá Phạm Trường Giang, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ đến nhận công tác, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2023.
Đồng thời, công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Minh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2023.
Phát biểu tại lễ công bố, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận quá trình cống hiến của Đại tá Phạm Trường Giang và Đại tá Nguyễn Minh Tuấn.
Mong muốn trên cương vị công tác mới, Đại tá Phạm Trường Giang sẽ tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc, làm cầu nối giúp đỡ Công an tỉnh Phú Thọ hoàn thành nhiệm vụ được giao. Đối với tân giám đốc công.